Sáng nay tại Hà Nội, Quỹ phòng chống thương vong châu Á phối hợp với Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Và Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã tổ chức lễ trao tặng mũ bảo hiểm cho học sinh.
Tại trường Trung học phổ thông Kim Anh, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Chương trình nằm trong khuôn khổ dự án mũ bảo hiểm cho trẻ em tại Việt Nam.
Với sự đồng hành của công ty Johnson Johnson.
Hơn 1.500 mũ bảo hiểm theo tiêu chuẩn ECE 22.05 của Liên Hiệp Quốc.
Đã được trao tặng cho các em học sinh trường Trung học phổ thông Kim Anh.
Đây là những chiếc mũ có khả năng hấp thụ lực tác động khi va chạm cao hơn loại mũ thông thường.
Qua đó giảm đáng kể nguy cơ chấn thương vùng đầu khi xảy ra va chạm.
Sự thành công của chúng ta là cùng tìm ra giải pháp để bảo đảm an toàn cho học sinh.
Điều quan trọng là nâng cao nhận thức của việc đội.
Mũ bảo hiểm đạt chuẩn sẽ giống như liều vaccine quan trọng để bảo vệ bộ não.
Trong trường hợp không may chúng ta gặp tai nạn không mong muốn.
từ năm hai nghìn mười hai đến năm hai nghìn hai mươi hai dự án mũ bảo hiểm cho trẻ em với sự đồng hành của johnson johnson
đã cho tặng hơn bảy mươi chín mũ bảo hiểm cho các trường học trên khắp các tỉnh thành tại việt nam